Trong 381 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 353 ca, chiếm 92,7%.
Số ca còn đang điều trị là 28 ca, chiếm 7,3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.123 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 81 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.634 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 408 người.